Tập đoàn. Nạn nhân khi nghe Trang hứa hẹn đã đồng ý ứng tiền cho Trang.
Thực tế, Trang không mua vé máy bay cho tập đoàn mà dùng tiền hùn vốn đã ứng để tiêu xài cá nhân.
Những tháng đầu, Trang dùng chính tiền của bị hại đã góp để trả cho chị này và nói là lợi nhuận.
Tuy nhiên, khi thấy số tiền lãi càng ngày càng ít, người này muốn rút lại phần góp vốn thì Trang nhiều lần chỉ hoãn.
Theo điều tra, từ năm 2017 đến năm 2020, Trang đã lừa đảo chiếm đoạt 3,3 tỷ đồng của bị hại.
Nhằm siết chặt tình trạng kinh doanh, vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Sáng nay, ngày 23 tháng 3, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Chỉ trong một ngày, lực lượng liên ngành liên tục phát hiện bắt quả tang ba xe tải.
Chở trên 1.430 thùng khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Khi đến khu vực khóm Xuân Phú, thị trấn Tịnh Biên, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh.
Phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên phát hiện ba xe ô tô tải có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên ba xe ô tô tải do các tài xế Phạm Văn Bảo, Lâm Thanh Hùng và Lâm Thanh Tân.
Cùng chú tỉnh An Giang điều khiển, chở 1.435 thùng khẩu trang y tế với nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba tài xế không xuất trình được hóa đơn, chứng tử, chứng minh nguồn gốc xuất xứ số khẩu trang y tế trên.
Đồng thời tài xế khai nhận vận chuyển thuê số khẩu trang y tế trên từ tp hcm về huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Với 4 triệu tiền công một xe.
Hiện vụ việc được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng tăng vật.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận đơn.
Vị vừa tiến hành bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tp Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn.
Để điều tra làm rõ các vấn đề liên quan đến những sai phạm trên địa bàn thành phố Từ Sơn.
Thông tin ban đầu, ông Nguyễn Thế Tuấn bị khởi tố, bắt tạm giam vì liên quan đến dự án đấu giá đất.
Trên địa bàn phường Đồng Nguyên, thành phố Tử Sơn.
Những sai phạm tại dự án này diễn ra từ thời điểm ông Nguyễn Thế Tuấn còn giữ chức vụ.
Trưởng phòng tài chính kế hoạch thị xã Tử Sơn.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ ông Phạm Quốc Tuấn.
Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh và một trưởng phòng của sở.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố hai đối tượng.
Hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Đối tượng tên Lê Thị Mỹ Dung và Nguyễn Trọng Thắng cùng chú tại huyện Iak, tỉnh Đắk Lắc.
Dung và Thắng nhắm đến những người có thu nhập thấp, các hộ kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn.
Gặp khó khăn trong mùa dịch và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Đến thời điểm bị bắt, hai đối tượng đã cho khoảng 40 người vay tiền.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 1 tỷ đồng, lãi suất từ 120% một năm đến 460% một năm.
Khám xét địa điểm các đối tượng hoạt động tín dụng đen, cơ quan công an đã thu giữ.
Nhiều giấy tờ, sổ sách, vật chứng liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Đã hơn một tháng nay.
Cửa khẩu quốc tế Lào Cai, Hà Khẩu Trung Quốc vẫn tạm dừng việc thông quan.
Việc dừng cửa khẩu đường bộ cũng như những khó khăn trong xuất khẩu thời gian qua.
Đã khiến cho hàng nghìn tấn nông sản như chuối, dứa trên địa bàn của người nông dân.
Đứng trước nguy cơ thua lỗ.
Vụ năm nay được mùa, riêng tỉnh Lào Cai đã thu hoạch hơn 5 tấn chuối.
Và chủ yếu là xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên hơn một tháng nay, cửa khẩu quốc tế tỉnh Lào Cai và Trung Quốc.
Đang tạm dừng thông quan nên khiến hàng.
Ngàn tấn chuối đã đến mùa thu hoạch gặp khó khăn trong tiêu thụ.
Không chỉ chuối, việc khó khăn trong xuất nhập khẩu trong thời gian vừa qua.
Đã khiến hơn 20 tấn dứa của người dân tại tỉnh Lào Cai gặp nhiều khó khăn.
Phần lớn dứa trên địa bàn tỉnh xuất khẩu sang thị trường Nga và Ukraine.
Nhưng do căng thẳng địa chính trị nên các thương lái không đến thu mua.
Thưa quý vị, trong khi ở nhiều nơi, sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân.
Đang phải chịu tác động lớn bởi giá vật tư phân bón tăng cao.
Thì tại tỉnh Bắc Giang lại có nhiều nhà vườn chủ động thích ứng linh hoạt.
Áp dụng chu trình khép kín trong sản xuất bằng cách tận dụng phân thải trong chăn nuôi.
Để ủ thành phân bón hữu cơ cho cây trồng.
Điều này không chỉ góp phần tiết giảm tối đa chi phí đầu vào.
Đảm bảo năng suất, chất lượng sản phẩm mà còn mang lại lợi nhuận trong sản xuất.
Sau mỗi lứa gà xuất bán, gia đình ông Bình ở xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên.
Cho công nhân thu lại toàn bộ lượng phân thải để xử lý ủ thành phân hữu cơ.
Với ba lứa gà, một năm khoảng 4.500 con, tổng lượng phân thải thu được khoảng 40 tấn.
Sau khi xử lý thành phân bón hữu cơ, ông Bình đã bón cho 1 hectare vải thiều xuất khẩu.
và gần 1 hectare bưởi diễn.
85% là phân hữu cơ của gia đình.
Thế là mình ủ xong mình bón cho cây.
Còn cái phần đạm lân kali thì tỷ lệ rất ít thôi. Đấy.
Kali thì cho lúc chỉ bón cho quả thôi, để cho quả nó tăng độ đường.
Còn đa số của nhà dùng phân hữu cơ hết bao năm rồi.
Thì cho nó giảm chi phí.
Kể cả đến cái mùa năm nay mà giá cả lên cao là cũng thiệt hại đấy, chứ không không đâu.
Nhưng mà cũng gọi là thấy bình thường, không đáng kể lắm.
Với 500 con dê thương phẩm cùng 2.000 m hai nhà lưới, nhà màng sản xuất dưa lưới, dưa chuột baby.
Gia đình anh Tiến ở thôn Ngọc Mai, xã Chu Điện, huyện Lục Nam.
Đã tận dụng lượng phân thải từ nuôi dê ủ thành phân bón hữu cơ bón cho cây trồng.
Cái phân rồi cái chất thải của nó ra thì mình tận dụng nó để mình ủ.
Men rồi để mình cho vào những cái khu nhà lưới hoặc là trồng những công nghệ cao này là mình trồng được.
Và hai nữa là mình cung cấp cho bà con vùng quanh đây là nó chất đạm và chất kali nó rất là nhiều.
Tỉnh Bắc Giang có trên 52 hectare cây ăn quả và khoảng 70 hectare lúa, rau màu.
Trên 170 con trâu bò, gần 1 triệu con lợn và khoảng 18 triệu con da cầm.
Với tổng đàn như hiện nay, mỗi ngày lượng phân thải từ chăn nuôi đạt khoảng 9,7 tấn.
Một năm là 3,5 triệu tấn. Do đó, tỉnh đang nhân rộng mô hình kinh tế tuần hoàn này.
Chúng ta có điều kiện để chúng ta phát triển hài hòa cái việc là kinh tế tuần hoàn.
Sử dụng cái phụ phẩm của chăn nuôi để phát triển cho trồng trọt.
Chính vì thế, trong thời gian vừa qua thì ngành nông nghiệp rất quan tâm.
Việc hướng dẫn các địa phương thực hiện kinh tế tuần hoàn.
Diện tích canh tác theo hữu cơ, sử dụng phân hữu cơ để phát triển trồng trọt.
Đặc biệt là cây ăn quả một cách bền vững và cho hiệu quả rất là tốt.
Và hiện nay thì trên địa bàn đã có rất nhiều cái mô hình áp dụng phương pháp này.
Và cho hiệu quả cao và đang là cái hướng mà chúng tôi nhân rộng trong thời gian tới.
Áp dụng hài hòa chu trình tuần hoàn khép kín, tận dụng phụ phẩm, chất thải từ chăn nuôi.
Sang cho trồng trọt và ngược lại đã đẩy mạnh sự chủ động thích ứng linh hoạt trong sản xuất.
Để tiết giảm chi phí, mang lại lợi nhuận trong bối cảnh giá vật tư phân bón ngày càng leo thang như hiện nay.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
24 giờ qua. Vietnam Airlines thông báo tạm dừng khai thác đường bay giữa Hà Nội, Moscow.
Từ ngày 25 tháng 3 năm 2022 cho tới khi có thông báo mới.
Các hành khách bị ảnh hưởng sẽ được hỗ trợ hoàn vé.
Đổi vé miễn phí sang các chuyến bay khác khi đường bay được phục hồi.
Giá thép tiếp tục tăng khiến nhiều chủ đầu tư phải cân đối lại chi phí.
Hiệp hội Thép Việt Nam cho biết giá thép tăng do các yếu tố đầu vào như than mỡ luyện cốc, thép phế đều tăng mạnh trên thị trường thế giới.
Từ đầu tháng 3 đến nay, các hãng thép đã có nhiều lần điều chỉnh giá.
Mới đây nhất, giá thép của tập đoàn Hòa Phát đã thông báo tăng 600.000 đồng một tấn.
Với thép cây và thép cuộn xây dựng.
Nguyên nhân là do giá phôi thép nguyên.
Đầu vào tăng và tập đoàn này quyết định tăng giá bán sản phẩm.
Nhằm tháo gỡ khó khăn hiện tại, các doanh nghiệp hàng không đã đề xuất Bộ Tài chính và Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét giảm mức thuế nhập khẩu với nhiên liệu hàng không xuống 0% thay vì 7% như hiện nay.
Nhiều hãng hàng không đã đề xuất sự hỗ trợ đến từ chi phí đầu vào như phí điều hành hay phí bến bãi tại các sân bay.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định quy định.
Về việc thực hiện các chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Hai đối tượng nhận hỗ trợ gồm người lao động đang làm việc trong các doanh nghiệp và người lao động trở lại thị trường lao động. Mức hỗ trợ đối với người lao động đang làm việc là 500.000 đồng một người một tháng, tối đa 3 tháng. Mức hỗ trợ đối với người lao động quay trở lại thị trường lao động là 1 triệu đồng.

Thị Lý, 29 tuổi, chú tại huyện.
nắm bắt được nhu cầu nhiều người muốn đi nước ngoài để học tập làm việc
do đó thời gian vừa qua đã có rất nhiều đối tượng lợi dụng tình hình này
để thực hiện những chiêu trò lừa đảo làm visa qua mạng xã hội
Với thủ đoạn như trên, Nhân đã móc nối với chị Nguyễn Thị Hà Vi sử dụng.
nhiều người dân do nhẹ dạ cả tin và muốn có visa nhanh chóng
nên dễ dàng sập bẫy của những đối tượng xấu

và thông tin này cũng sẽ kết lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay
Khác để minh chứng cho việc là mình có cái khả năng. Cái thứ ba là chứng minh.
Những trang này đều đưa ra những lời quảng cáo vô cùng hấp dẫn.
Và đưa ra cả danh sách dịch vụ mà họ có thể đáp ứng được.
Kèm theo đó là những hình ảnh quảng cáo với những cuốn visa, hồ sơ đã được làm.
Song bên cạnh đó cũng có không ít những bài viết bóc phốt về những dịch vụ lừa đảo này.
Việc mà chúng ta nhờ những người mà có khả năng hoặc là có thể tiếp xúc.
Hoặc là có thể thay mặt cho chúng ta để tìm kiếm những cái giấy tờ tài liệu.
Phục vụ cho chúng ta trong quá trình di chuyển ra nước ngoài.
Thì thêm một bước chắc chắn nữa thì khi mà tiến hành lấy các.
Giấy tờ tài liệu thì trong những trường hợp này chúng ta nên gặp mặt một cách trực tiếp.
Và quá trình trao đổi về mặt dân sự liên quan đến tiền bạc và các nguồn tài chính khác.
Thì chúng ta cũng phải thực hiện một cách trực tiếp, không trao đổi thông qua mạng xã hội.
Để không rơi vào bẫy lừa đảo của những đối tượng xấu, khi có nhu cầu đi học tập.
Làm việc nước ngoài, người dân cần chủ động tìm hiểu thông tin về thị trường lao động ngoài nước.
Tìm hiểu xem quốc gia đi đến có chính sách đối với người nhập cảnh trong thời gian đó hay không.
Nên liên hệ với cơ quan chức năng có thẩm quyền để làm visa, chứ không nên làm dịch vụ qua mạng xã hội.
Và khi nhận thấy những cá nhân, đơn vị làm visa có dấu hiệu mập mờ, không rõ ràng.
Cần báo ngay cho cơ quan quản lý nhà nước để kịp thời xử lý và ngăn chặn.